Ngày 8 tháng 1, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen và tặng thưởng các lực lượng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Ubnd tỉnh tặng thưởng bằng khen cho 3 tập thể, 10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 99 bánh heroin, 1 kg ma túy đá.
Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng chức năng phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Do một nhóm đối tượng người dân tộc Mông trú tại huyện Điện Biên Đông và huyện Điện Biên tổ chức thành đường dây khép kín để đưa ma túy từ Lào về Việt Nam bằng đường bộ qua Điện Biên để mang sang nước thứ ba tiêu thụ.
Liên hệ với nhau qua cái mạng Zalo, Facebook từ trong nước sang nước ngoài như Lào, Myanmar, Thái Lan. Sau đó thì chúng điều chuyển vận chuyển ma túy từ Lào, Myanmar về địa bàn giáp biên của chúng ta.
Sau đó thì chúng thuê các đối tượng trẻ tuổi mà người dân tộc giáp biên để vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới về biên giới bên này biên giới.
Sau đó rồi chúng lại tiếp tục như là thuê nhóm đối tượng khác vận chuyển ma túy về cái nơi tập kết để vận chuyển đi các tỉnh.
Hoặc là các nước thứ ba tiêu thụ.
Thường thường là những cái phương tiện mà chúng sử dụng là những phương tiện mà mua ở các cái chợ cũ.
Như là hiệu cầm đồ mua hoặc là những ô tô, những cái chợ cũ.
Mà chúng không sang tên đổi chủ, mà chúng chỉ dùng cái hợp đồng như là mua bán.
Việc đó là nó rất khó khăn cho công tác điều tra để phát hiện.
Ngày 5 tháng 12 năm 2021, ban chuyên án nhận được thông tin.
Lầu A Dua cùng đồng bọn sẽ vận chuyển một khối lượng lớn ma túy trên hai xe ô tô.
Từ Điện Biên Đông sang Lào Cai để tiêu thụ.
Các tổ công tác chia thành nhiều mũi tiến hành chốt chặn bắt giữ các nhóm đối tượng.
Tại khu vực bản Lao, xã Xuân Lao, huyện Mường Ảng.
Các đối tượng điên cuồng tăng tốc lao thẳng xe ô tô vào tổ công tác.
Và chỉ chịu bỏ xe lại bìa rừng để tẩu thoát khi cả hai lốp xe không còn hơi để chạy.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng phong tỏa các tuyến đường giao thông.
Và cử trinh sát phối hợp với phòng ma túy công an tỉnh.
Là nắm tình hình trong các khu dân cư.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân.
Tham gia tố giác tội phạm và cung cấp thông tin giúp đỡ lực lượng công an trong truy bắt đối tượng.
Sau gần 2 giờ đồng hồ bao vây toàn bộ khu rừng.
Các đối tượng lẩn trốn và dọc tuyến đường có thể thoát thân của các đối tượng.
Các lực lượng đã bắt giữ được Lầu A Dia.
Còn đối tượng Lầu A Sò đã điên cuồng dùng dao đe dọa.
Và sẵn sàng chống cự đến cùng với lực lượng vây bắt.
Xét tình thế cấp bách, quyết không để đối tượng lợi dụng địa hình trốn thoát.
Và để tránh thương vong, giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Lực lượng công an đã buộc phải nổ súng bắn chỉ thiên và bắn chấn áp.
Chúng tôi đã huy động gần 400 chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, hải quan, biên phòng.
Và lực lượng dân quân, quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Đặc biệt là lực lượng công an xã là đầu mối kết nối giữa ban chuyên án với quần chúng nhân dân.
Để thực hiện đấu tranh chuyên án.
và đối tranh chuyên án
Với bản chất liều lĩnh manh động, đối tượng Lầu A Dua tiếp tục vượt qua hàng rào chốt chặn.
Lao thẳng xe ô tô vào hàng loạt xe máy của lực lượng vây bắt và tiếp tục bỏ chạy gần 3 km.
Sau đó, các đối tượng bỏ lại xe và lẩn trốn lên rừng tại xã Xá Nhè của huyện Tủa Chùa.
Đến 19 h 30 phút ngày bảy tháng 12, khi phát hiện đối tượng Lầu A Dua từ trên rừng đi xuống khu vực bản Phiêng Pẻn.
Xã Mường Mùn để nhận thực phẩm tiếp tế.
Các mũi quân đã khống chế bắt giữ thành công đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi cùng nhau thực hiện hành vi mua ma túy từ khu vực biên giới về Việt Nam.
Các đối tượng đã sử dụng hai xe bán tải để cất giấu trên 35 kg ma túy.
Bao gồm 99 bánh heroin và 1 kg ma túy đá để mang sang Lào Cai tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện giai đoạn 2 của chuyên án.
Và ra quyết định truy nã những đối tượng còn lại.
Sáng nay trong khi làm nhiệm vụ tại quốc lộ 3 thuộc xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình.
Công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện ba công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Là để sang Thái Lan tìm việc làm theo như giới thiệu của người môi giới thông qua mạng xã hội.
Nhóm công dân Trung Quốc này cùng trú tại tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đưa nhóm công dân Trung Quốc đi cách ly tập trung về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Thưa quý vị, với sự phát triển của công nghệ ngày nay thì chúng ta có lẽ đã không còn xa lạ.
Với các phần mềm hay là ứng dụng livestream.
Có đến hàng trăm ứng dụng này được phát triển trên các nền tảng di động.
Nếu chỉ dừng lại ở mức độ xem để giải trí thì những ứng dụng này gần như là vô hại với người dùng.
Thế nhưng một khi đã dấn thân quá sâu, muốn thu lợi kinh tế.
Thì hàng trăm ngàn cạm bẫy của đối tượng lừa đảo luôn răng sẵn.
Chờ đón các nạn nhân chập chững mới vào nghề.
Những mạng xã hội video hay những ứng dụng livestream là cái xu hướng phát triển rất là mạnh mẽ.
Những năm trở lại đây trên các cái điện thoại smartphone.
Và đa phần thì cái tâm lý chung của những người sử dụng ứng dụng này.
Đó là muốn gây được sự chú ý đối với những người khác cùng sử dụng ứng dụng.
Hay là muốn trở thành những cái idol hay là thần tượng của những ứng dụng này.
Và đánh vào cái tâm lý đó của người sử dụng ứng dụng thì rất nhiều đối tượng.
Đã có những hành vi lừa đảo, thậm chí là tống tiền.
Những người sử dụng ứng dụng này.
Và cái vụ việc mới đây được công an huyện Hoài Đức phát hiện khởi tố.
Là cái minh chứng rõ ràng nhất về việc là muốn trở thành người nổi tiếng.
Thì cái giá nó phải trả đắt như thế nào.
Hứa sẽ tặng 1,2 triệu kim cương trong ứng dụng Bigo Live.
Tương đương 175 triệu Việt Nam đồng.
Theo như thỏa thuận quy đổi của người dùng ứng dụng này.
Đối tượng Trần Trung Tịnh nhanh chóng đã lừa nạn nhân là chị N.
Một thần tượng trên ứng dụng Bigo Live vào bẫy.
Với đoạn clip cảnh nóng qua video call trên ứng dụng Zalo.
Đối tượng đã ghi lại màn hình toàn bộ cuộc gọi.
Sau đó liên tục nhắn tin đe dọa, khống chế nạn nhân.
Phải chuyển tiền cho mình nhiều lần.
Sau đó thì là idol đã phải chuyển tiền.
Do là sợ người ta sẽ đưa lên mạng xã hội.
Những cái hình ảnh nó nhạy cảm của người phụ nữ.
Bây giờ rằng là người ta đã có trong tay.
Những cái hình ảnh, cái đoạn clip.
Bản thân là người phụ nữ nhẹ dạ cả tin.
Để mà xác định rằng là.
Nếu bị cái clip tung lên mạng xã hội.
Bây giờ thì là mất hết uy tín.
Và danh dự với cả người nhà, gia đình, họ hàng.
Đấy là người ta đánh giá vào tâm lý về cái đấy.
Thì sau khi xác định được cái vụ việc.
Có cái dấu hiệu tống tiền.
Sau khi đó thì là công an huyện Hoài Đức.
Đã tiến hành lập chuyên án.
Để đấu tranh với triệt phá ổ nhóm tội phạm này.
Hiện nay, việc đăng ký tài khoản.
Trên các ứng dụng mạng xã hội video.
Là vô cùng đơn giản.
Một người có thể lập nhiều tài khoản.
Và không chịu bất cứ ràng buộc nào về pháp lý và trách nhiệm.
Nên việc tìm ra chủ nhân đích thực của tài khoản này.
Là vô cùng khó khăn.
Những tài khoản này được gọi là nick ảo.
Thế nhưng những nick ảo này.
Lại mang đến cho người khác những nỗi đau có thật.
Cái khó nhất của những vụ việc này.
Thì là thứ nhất là đối tượng.
Là mình không rõ về con mạng hình ảnh.
Vì rằng là nếu mà muốn xác định được ai.
Ai dùng một cái mạng Zalo.
Người trực tiếp dùng mạng Zalo đấy.
Hiện tại đang rất khó khăn.
Cái thứ hai là cái mạng Bingo đấy.
Bản thân ở Việt Nam.
Không xác định được.
Ai là cái chủ cái tài khoản đấy.
Ai là cái.
ID đấy sử dụng.
Con người cụ thể.
Tên có thể hàng 1.000 người, hàng triệu người.
Người ta đăng ký một cái tên đấy.
Nên là cái đấy là khó khăn nhất của cơ quan điều tra.
Không xác định về rõ con người.
Bị hại không biết bị mặt.
Và người ta chỉ giao dịch qua tài khoản.
Tài khoản, một tài khoản ảo của một người khác.
Người ta không nhận tiền mà quy đổi ra kim cương.
Đấy là cái rất khó khăn cho cơ quan điều tra.
Khi mà đi bắt giữ đối tượng.
Hiện các lực lượng chức năng chỉ có thể bảo vệ quyền lợi.
Của người dân khi phát sinh giao dịch bằng tiền.
Còn đối với các đồng tiền ảo.
Được quy đổi hay thống nhất trên các ứng dụng khác nhau.
Thì hiện vẫn chưa có quy định nào rõ ràng.
Về vấn đề này.
Chính vì vậy, để bảo vệ bản thân.
Người sử dụng ứng dụng cần tỉnh táo, luôn đề phòng.
Và tìm hiểu rõ về ứng dụng.
Trước khi mong muốn kiếm tiền từ những ứng dụng này.
Vào thời điểm cuối năm.
Tình trạng hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ.
Luôn có diễn biến phức tạp.
Tại tỉnh Hải Dương, công an thành phố Chí Linh vừa bắt giữ.
Một đối tượng có hành vi buôn bán trái phép.
Hơn 100 kg pháo.
Tối qua tại phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh.
Tỉnh Hải Dương, tổ công tác của công an thành phố Chí Linh.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Đặng Anh Quân.
Đang thực hiện hành vi buôn bán pháo nổ.
Tăng vật thu giữ là 11,2 kg pháo.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quân.
Cơ quan điều tra thu giữ thêm 6 thùng giấy.
Cất giấu trên gác xép.
Bên trong có chứa nhiều khối hình trụ.
Có dán giấy màu khác nhau.
với tổng trọng lượng là 100,4 kg.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận.
Tất cả đều là pháo mua về để bán kiếm lời.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhu cầu sử dụng các sản phẩm để hỗ trợ.
Điều trị bệnh hoặc để cải thiện sức khỏe.
Của người tiêu dùng ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, thị trường kinh doanh các sản phẩm này.
Hết sức phức tạp, nếu không cẩn thận.
Người tiêu dùng rất dễ mua phải hàng giả.
Hàng kém chất lượng, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV.
Anh Lê Hoàng sống tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Mắc bệnh đau dạ dày đã nhiều năm nay.
Với mong muốn nâng cao sức khỏe của bản thân.
Anh đã tìm đến và sử dụng sản phẩm.
Hỗ trợ điều trị bệnh dạ dày như thế này.
Trên các sản thương mại điện tử.
Tuy nhiên, sau một thời gian trực tiếp sử dụng sản phẩm.
Anh nhận thấy sức khỏe không cải thiện.
Mà thậm chí các triệu chứng đau dạ dày.
Ngày càng tăng nặng.
Gần đây thì mình cũng đã được tìm hiểu rất nhiều sản phẩm.
Kể cả mọi người giới thiệu rất nhiều.
Trên mạng này cũng như là kể cả qua cái thông tin báo chí.
Và mọi người cũng đã kể cả chỉ cho mình.
Đến các hiệu thuốc.
Nhưng tuy nhiên thì là mình đã.
Cũng có dùng và mình thấy là.
Thời gian đầu thì cũng có gọi là.
Nó cũng có hiệu quả đấy.
Nhưng sau đó thì là cho mình những cái tác dụng phụ.
Mà thật sự là mình cũng không nghĩ ra đến.
Nào là nôn nao này, khó chịu.
Và mình cảm giác như là bị ngộ độc.
Mong muốn có sản phẩm hỗ trợ điều trị bệnh.
Đem lại hiệu quả là mong muốn.
Chính đáng của nhiều người.
Đặc biệt là các sản phẩm có nguồn gốc từ thiên nhiên như thế này.
Tuy nhiên, lợi dụng vào lòng tin.
Của người tiêu dùng và tình hình dịch bệnh.
Diễn biến phức tạp, nhiều tổ chức cá nhân.
Đã không ngần ngại kinh doanh các sản phẩm.
Không đảm bảo chất lượng.
Đã có rất nhiều khách hàng khiếu nại tới chúng tôi.
Khi họ mua những sản phẩm chữa đau dạ dày không hiệu quả.
Thậm chí mua phải sản phẩm.
Hàng giả, hàng nhái. Điều này rất.
Nguy hiểm bởi đây là sản phẩm.
Hỗ trợ điều trị trực tiếp đến sức khỏe.
Người bệnh. Chúng tôi rất lên án.
Hành vi này và để hạn chế tình trạng này.
Rất mong muốn là.
Khách hàng cần đến.
Mua tại nơi uy tín.
Nguồn gốc rõ ràng, tránh tiền mất tật mang.
Nếu như mà mình sử dụng các cái loại.
thuốc mà không rõ nguồn gốc cũng như không rõ thành phần
Thì có thể gây ra một số.
Các cái biến chứng ví dụ như là có thể gây.
Dị ứng và một số thành phần thì gây độc.
Có thể gây suy gan cấp, viêm gan cấp.
Khi mà điều trị, khi mà có.
Bất cứ cái vấn đề gì về các cái triệu chứng.
Thì cần phải đến các cơ sở y tế.
Để được thăm khám và.
Được tiến hành khám.
Kê đơn theo sự chỉ định của bác sĩ.
Và nếu mà có các cái triệu chứng mà mua.
Thuốc điều trị hỗ trợ thì cũng cần phải đến.
Những cái cơ sở hay là những hiệu thuốc.
Uy tín và đảm bảo.
Chất lượng để mình sử dụng.
Việc sử dụng các sản phẩm.
Giúp hỗ trợ điều trị bệnh nói chung.
Cần được chọn lọc và sử dụng một cách có giới hạn.
Bởi một số sản phẩm có nguồn gốc.
Xuất xứ không rõ ràng, giá thành rẻ.
Có thể gây ra hệ lụy trực tiếp đến gan.
Và thận. Vì vậy mỗi người tiêu dùng.
Nên là người thông thái, lựa chọn.
Sản phẩm chính hãng, đảm bảo chất lượng.
Và tốt nhất cho sức khỏe bản thân.
Sau khi giết người.
Đối tượng Nguyễn Phương Nam đã vượt biên.
Trốn sang Campuchia do dịch covid mười chín.
Nam trở về Việt Nam.
Và lẩn trốn tại Hà Nội và vừa bị.
Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ.
Qua quá trình điều tra theo dõi, phòng truy nã truy tìm.
Cục Cảnh sát Hình sự vừa bắt đối tượng truy nã.
Nguyễn Phương Nam, tên thường gọi Nam Rồng.
Sinh năm 1987 tại tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định truy nã ngày 11 tháng 6.
2021 về tội danh giết người.
Trước đó, vào cuối tháng 5 năm 2020.
Nam có chở bạn gái tới nhà trọ.
Tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai và xảy ra mâu thuẫn.
Với anh Nguyễn Trọng Thông sinh năm 1990.
Nam đã dùng dao nhọn đâm anh Thông.
Khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Nam bỏ trốn lên Đắk Lắk.
Vượt biên sang Campuchia.
Cuối năm 2020, đối tượng trở về Hà Nội.
Ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Hai mươi hai, phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát hình sự.
Đã bắt giữ Nguyễn Phương Nam.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại Hà Đông, Hà Nội.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Tân.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra và làm rõ.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Do có mối quan hệ làm ăn từ trước.
Nên vào tháng 2 năm 2020.
Nguyễn Duy Tân đã mở công ty xây dựng.
Và đã thuê bốn.
Xe cuốc của một cá nhân.
Tại tỉnh Đồng Tháp để thi công công trình.
Sau đó Tân đem các xe cuốc này.
Thế chấp cho một số người dân khác.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Với tổng giá trị là 350 triệu đồng.
Đến hạn trả tiền thuê xe.
Chủ xe nhiều lần liên hệ nhưng Tân hứa hẹn.
Và không trả tiền thuê xe.
Nên làm đơn trình báo lên cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Nguyễn Duy Tân bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Vào ngày 6 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tp Bạc Liêu đã bắt giữ được Tân.
Khi Tân lẩn trốn tại tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an.
Củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm gồm 6 đối tượng đang có hành vi.
Đánh bài thắng thua bằng tiền.
Tại nhà hàng Hà Tám.
Ở xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Do Cao Thị Hà sinh năm 1976.
Đã bị công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện và bắt quả tang.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Các đối tượng này đánh bài.
Thắng thua bằng tiền dưới hình thức.
Đánh bài cào tố ba cây.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 136 triệu đồng.
Liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hai bộ bài Tú Lơ Khơ đã sử dụng.
40 bộ bài tú lơ khơ chưa qua sử dụng.
Sáu điện thoại di động và bốn xe mô tô.
Điểm đánh bạc này là do Cao Thị Hà tổ chức.
Và trực tiếp thu tiền sâu.
Vào tối qua ngày 6 tháng 1.
Tại khu vực thuộc khóm Vĩnh Đông.
Thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ.
Số lượng lớn pháo hoa, bắt giữ.
Một đối tượng đang có hành vi vận chuyển pháo hoa.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Đình Vũ.
Sinh năm 1997, trú tại thôn Long Giang.
Xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Gồm 10 hộp pháo hoa bên trong là.
Các ống hình trụ tròn có trọng lượng khoảng
kg. Qua khai thác nhanh.
Đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số pháo trên.
Với quãng đường gần 1 km.
Từ bờ sông.
Sepol lên quốc lộ 9.
Với giá 400 đồng.
Tiến hành kiểm tra xung quanh hiện trường.
Tổ công tác đã phát hiện thêm nhiều vị trí.
Có cất giấu 196 hộp pháo nổ các loại.
Với trọng lượng khoảng 274 kg.
Nhưng chưa xác định được người vi phạm.
Hiện đối tượng và tăng vật.
Đã được bàn giao cho công an huyện Hướng Hóa.
Để tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo pháp luật.
Thông tin mới nhất mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Thưa quý vị, công an huyện Hoài Đức.
Vào đội quản lý thị trường số hai mươi.
của quản lý thị trường Hà Nội.
Vừa phát hiện cơ sở kinh doanh mặt hàng.
Bánh mứt kẹo có dấu hiệu sử dụng nguyên liệu.
Không rõ nguồn gốc, nhãn mác xuất xứ.
Không rõ ràng, vi phạm các điều kiện.
Về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại một kho thuộc địa bàn xã La Phù.
Huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Tại cơ sở này đang có công nhân tiến hành.
Đóng gói mặt hàng làm mứt Tết.
Hàng trăm các gói mứt được gia công thủ công.
Chủ cơ sở kinh doanh này là.
Bà Tạ Thị Luyến, địa chỉ tại xóm Hoa Thám.
Xã La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Số nguyên liệu này được nhập từ Xuân Đỉnh.
Tại đây chỉ thực hiện đóng gói.
Và đưa ra thị trường. Những cái quy trình đóng gói này của mình có đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm hay không? Dạ có. Tất cả quy trình đóng.
Gói đều cẩn thận, mứt thì đều để trong thùng sạch sẽ. Những cái hàng như thế này thì có giấy tờ như thế nào? Tất cả những cái hàng này thì đều có giấy ủy nhiệm sản xuất hết ạ. Ủy nhiệm sản xuất của đơn vị nào? Của ngoài Xuân Đình ạ. Lời khai của chủ cơ sở khẳng định là đảm bảo chất lượng vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đây là những hình ảnh.
Mà phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Các loại mặt hàng hàng hóa phục.

Mứt Tết và các sản phẩm phục vụ Tết.
Như hiện tại như chúng ta đang thấy.
Trong cơ sở này thì nó không đảm bảo.
Khi đưa ra thị trường nó ảnh hưởng.
Đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và khuyến cáo người tiêu dùng không nên sử dụng.
Những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và chúng ta có thể quan sát.
Bằng mắt thường là cũng có thể thấy là.
Là không đầy đủ các điều kiện về.
Đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nếu không được phát hiện kịp thời.
Hàng trăm hộp mứt tết này.
Sẽ đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Hà Nội.
Và các vùng lân cận.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng.
Cùng với đó sẽ tiến hành kiểm tra chất lượng sản phẩm.
Để xử lý theo thẩm quyền.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bắt giữ một nhóm đối tượng.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Trên mạng internet.
Trước đó, công an thành phố Phúc Yên.
Nhận được tin của quần chúng nhân dân.
Tố giác đối tượng Nguyễn Huy Cường.
Trú tại phường Nam Viêm thành phố Phúc Yên.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với lãi suất 182,5% một năm.
Để thu lợi bất chính.
Tiến hành điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Huy Cường.
Thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua điều tra xác định, Cường còn tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Cường sử dụng điện thoại.
Truy cập vào trang cá độ bóng đá.
Liên hệ với các đối tượng ở Hà Nội.
Để mua tài khoản cá độ và tạo ra nhiều tài khoản con.
Để bán cho người khác.
Trong đó có Lê Anh Hải trú tại thành phố Phúc Yên.
Cả hai đối tượng đã nhiều lần nạp tiền vào tài khoản.
Và thực hiện hành vi đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Cao Quyết.
Và Nguyễn Văn Tùng cùng chú tại thành phố Phúc Yên.
Có hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức mua số lô số đề của Nguyễn Huy Cường.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Cũng phạm tội về ma túy.
Hai đối tượng Nguyễn Cao Tâm và Tôn Xuân Hùng.
Cùng chú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Vào đêm ngày 3 tháng 1, đối tượng Nguyễn Cao Tâm.
Bị bắt quả tăng khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Thắng Nhất.
Tiếp tục kiểm tra căn phòng Tâm thuê ở cùng Hùng.
Lực lượng công an phát hiện nhiều gói ma túy.
Và các dụng cụ được chúng dùng để mua bán sử dụng ma túy.
Tổng số tăng vật thu được là hơn 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Và 136 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Chiều qua ngày 6 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp hai nghi can gây ra vụ cướp máy tính bảng.
Của hai trẻ em là con công nhân đang học online.
Ở phòng trọ.
Vụ việc gây hoang mang dư luận tại địa phương.
Trong những ngày vừa qua, khi rất nhiều trẻ em.
Là con người lao động đang phải ở nhà học online.
do ảnh hưởng của dịch covid mười chín
Hai nghi can bị bắt khẩn cấp gồm.
bùi việt thắng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trú tại thành phố Biên Hòa.
Và Bùi Nguyễn Hoàng Trường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 1.
Chị Võ Thị Tiền đi làm.
Để hai con nhỏ ở phòng trọ khóa cửa ngoài.
Tại địa chỉ tổ 8.
Khu phố 3A, phường Long Bình Tân.
Sau khi chị Tiền rời phòng khoảng 15 phút.
Thắng và Trường đến khu trọ tìm sơ hở.
Để trộm cắp tài sản.
Lúc này qua khe cửa sổ phòng trọ.
Thấy hai cháu nhỏ đang sử dụng máy tính bảng học online.
Thì đập cửa uy hiếp hai cháu.
Đưa chiếc máy tính bảng. Bữa anh Thắng chở tôi tới đó, rồi anh Thắng đi vô, anh Thắng mới đầu gõ cửa.
Mở cửa sổ ra, anh Thắng kêu hai đứa nhỏ đưa cái điện thoại cho ảnh.
Rồi hai đứa nhỏ đưa cái điện thoại cho ảnh.
Ảnh ra ảnh đưa cho tôi ngồi phía sau tôi cầm.
Rồi anh lên xe anh chạy đi.
Hai đứa dán cái cầm cửa thì cái iPad không có ra được.
Thì em mới nói con dở cửa sổ lên con đưa cho chú.
Thì hai bé mới nói là không ra được, nhét không ra được.
Thì bắt đầu kêu mở cửa sổ đưa cho chú.
Thì hai bé mới khóc và chạy vô gọi cho mẹ.
Chạy vô gọi cho mẹ thì em mới ở ngoài đây.
Em cầm cái mỏ lết để em bẻ cửa.
Em định vô tiếp, em vô em lấy cái iPad em đi.
Tại cơ quan điều tra, hai nghi can đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội.
Xác minh bước đầu của cơ quan công an.
Riêng đối tượng Thắng đã có 4 tiền án về tội cướp tài sản.
Trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa ra tù từ tháng 2 năm 2021.
Trong chiều tối cùng ngày.
Công an tp Biên Hòa cũng tiến hành khám xét.
Khẩn cấp chỗ ở của hai nghi can trên.
Tại một phòng trọ ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Một nhóm đối tượng cũng vừa bị.
Công an huyện Sơn Hà, tỉnh Phú Yên tạm giữ.
Trước đó, công an huyện Sơn Hòa phát hiện.
Đối tượng có biểu hiện nghi vấn trộm cắp tài sản.
Đang lưu trú tại một nhà trọ ở xã Suối Bạc.
Nên tiến hành kiểm tra.
Qua test nhanh ma túy với ba đối tượng.
Nguyễn Văn Trọng, Lý Hiệp Thành Đông và Phạm Anh Tuấn.
Đều cho kết quả dương tính.
Qua đấu tranh, ba đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản.
Ở huyện Sơn Hòa và Sông Hinh.
Công an huyện đã tạm giữ một xe mô tô.
Là phương tiện các đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội.
Và 6 xe mô tô mà các đối tượng đã trộm.
Vận chuyển trái phép 70 kg pháo nổ đi tiêu thụ.
Nguyễn Đăng Trung chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị lực lượng công an Quảng Bình bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 2 giờ 15 phút sáng nay.
Ngày 7 tháng 1.
Tại km 716 quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Cán bộ chiến sĩ tổ tuần tra kiểm soát.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành đón dừng xe ô tô con.
Do Nguyễn Đăng Trung điều khiển.
Để kiểm tra phát hiện trên xe có 5 bao tải.
Chứa 50 hộp pháo hoa nổ.
Loại 36 quả.
Có trọng lượng 70 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Đăng Trung khai nhận.
Mua số pháo hoa nổ trên tại tỉnh Quảng Trị.
Vận chuyển ra Nghệ An để tiêu thụ.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã lập biên bản bắt giữ người.
Tạm giữ tăng vật phương tiện.
Và bàn giao cho công an huyện Lệ Thủy.
Để tiến hành điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.